Để tiếp tục tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm vi phạm trong việc chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Và có thể tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho các phương tiện vận tải hàng hóa lưu thông trên luồng xanh.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu tăng cường kiểm tra, giám sát và xử lý đối với phương tiện vi phạm giấy hay được gọi là thẻ nhận diện có mã QR code.
Sở yêu cầu các phương tiện ô tô vận chuyển hàng hóa ra vào thành phố chịu trách nhiệm chính trong việc khai báo.
Đăng ký và thực hiện đúng quy định về phòng chống dịch, không gây ủn tắc giao thông.
Lực lượng chức năng thường xuyên kiểm tra, giám sát, yêu cầu lái xe, phụ xe của đơn vị thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Theo hướng dẫn của Trung ương và thành phố Hà Nội.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải phối hợp với các lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra giám sát đối với phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Được cấp thẻ nhận diện phương tiện có QR code hoạt động trên luồng xanh tại các chốt kiểm soát.
Và các địa điểm tập kết phương tiện, trung chuyển, giao nhận hàng hóa đảm bảo tuân thủ đầy đủ các yêu cầu phòng chống dịch.
Không gây ủn tắc giao thông. Qua đó thì kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch covid.